Trong thời gian qua, trên địa bàn thành phố Hà Nội đã xảy ra hàng loạt vụ cướp giật tài sản với thủ đoạn rất manh động và chuyên nghiệp, gây bức xúc trong dư luận.
Trước tình hình này, Công an quận Hoàng Mai phối hợp với Công an quận Hoàn Kiếm và Công an quận Hai Bà Trưng đã làm rõ và bắt giữ cả nhóm cướp gồm 4 đối tượng Nguyễn Nam Trường, Vũ Đức Sơn, Nguyễn Hồng Trung và Hoàng Ngọc Anh cùng trú tại Hà Nội.
Trong tháng 6 năm 2015, với thủ đoạn cầm dao đe dọa hoặc vờ va chạm giao thông, nhóm đối tượng này đã gây ra hàng loạt các vụ cướp, cướp giật tài sản có giá trị như xe máy, điện thoại và tiền mặt trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Tại cơ quan công an, các đối tượng lần lượt khai nhận hành vi phạm tội và các vụ cướp giật, cướp tài sản chúng thực hiện.
Cơ quan công an quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội đã thông báo ai là bị hại trong các vụ cướp của nhóm đối tượng này cần liên hệ với công an quận Hoàng Mai để cung cấp thông tin, làm rõ hành vi thủ đoạn của các đối tượng.